Chở bạn đi gây sự trên đường rồi bỏ chạy để bạn mình chịu trận, nguy hiểm đến tính mạng.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt ba bị cáo đã đánh hội đồng thanh niên nói trên.
Cùng chú tại quận Liên Chiểu gồm Đặng Xuân Ánh và Nguyễn Mạnh Cường đều ở mức án 7 năm tù.
Nguyễn Mạnh Hòa 5 năm tù cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 28 tháng 10 năm 2020, Đinh Văn Trinh điều khiển xe máy chở Trần Hoàng Tâm đi dạo đến đường Nam Chân.
Thì nhóm của Ánh, Cường, Hòa cũng gặp ở trên.
Tâm nói Trinh vượt lên chặn đầu xe rồi nhảy xuống gây sự đánh bị cáo Hòa.
Thấy vậy Ánh và Cường can ngăn nhưng Tâm vẫn tiếp tục.
Đến khi Cường dùng cây gỗ đánh trả thì Tâm mới bỏ chạy để lại Trinh tại hiện trường.
Cả ba bị cáo đã đánh hội đồng và chút giận vào Trinh.
Hậu quả Trinh bị thương tích 20% và được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Trong vụ án này, mặc dù Tâm gây sự đánh người trước nhưng thương tích không đáng kể nên chỉ bị xử phạt hành chính.
Sử dụng hung khí xông vào quán cà phê đập phá tài sản và lấy hai điện thoại di động của khách rồi tẩu thoát.
Đối tượng Huỳnh Văn Quốc vừa bị công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do đối tượng Quốc có mâu thuẫn với một thanh niên lạ mặt trên.
Và Quốc đã về nhà lấy hai cây dao tự chế rồi rủ thêm bốn người bạn cùng nhau đi tìm người thanh niên đó đánh trả.
Khi đi ngang qua quán cà phê Ngọc Duy.
Quốc thấy trong quán có người giống người thanh niên đã đánh mình nên cầm theo hung khí đi vào trong quán.
Người thanh niên thấy vậy bỏ chạy.
Quốc đã đập phá quán và lấy hai điện thoại di động của khách rồi cùng cả nhóm bạn bỏ đi.
Sau 24 giờ điều tra, Công an thị xã Hòa Thành xác định bắt khẩn cấp Huỳnh Văn Quốc và mời 4 đối tượng liên quan đến làm việc.
Bốn đối tượng bị truy nã về tội giết người đang tháo chạy bằng ô tô đã bị lực lượng cảnh sát giao thông Khánh Hòa.
Đón lõng bắt giữ tại km 1413 quốc lộ 1 hướng.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm ba nam và một nữ là Châu Đức Minh Luân, Nguyễn Hoàng Duy Khương, Nguyễn Đình Phong và Đào Minh Trúc.
cùng chú tại tp hcm.
Và đây là bốn đối tượng bị truy nã về tội giết người đang trên đường tháo chạy bằng ô tô.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi giết người tại tp Hcm.
Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang truy xét hai đối tượng đã dùng súng.
Bắn vào xe hơi của một Việt kiều xảy ra trên địa bàn vào đêm ngày 16 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 21 h ngày 16 tháng 2, có hai người đi xe máy đến trước khu đất ấp 5A.
Xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp hcm, rồi bắn nhiều phát súng vào xe ô tô mang biển kiểm soát 68A.
Đang đỗ, sau đó rời đi.
Thời điểm nổ súng trong ô tô không có người cho nên may mắn không có ai bị thương.
Tại hiện trường nhiều vỏ đạn vương vãi trên đường.
Được biết, chiếc xe bị bắn là của gia đình ông Phan Văn Ba, 68 tuổi, Việt kiều Mỹ.
Nhận được tin báo, công an huyện Bình Chánh phối hợp cùng đơn vị chức năng có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.
Tại hiện trường, lực lượng công an ghi nhận có 3 lỗ thủng trên thân ô tô và thu giữ được một số đầu đạn.
Bước đầu nhà chức trách xác định nguyên nhân của vụ việc xuất phát từ việc tranh chấp khu đất tại địa điểm nói trên.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam nói riêng và các tỉnh thành lân cận nói chung đã xảy ra.
Sự việc là một số đối tượng mạo danh cán bộ công an đang điều tra thụ lý vụ án để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Và trước thực trạng đó, công an huyện Bình Lục đã tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác, tích cực tố giác tội phạm.
Ngày 28 tháng 1, Công an huyện Bình Lục, Hà Nam nhận được trình báo của bà Nguyễn Thị Nụ về việc có người lạ tự xưng là cảnh sát điều tra.
Điện thoại tới đe dọa, thông báo thông tin cá nhân của bà Nụ đang bị các đối tượng phạm tội lợi dụng để phạm tội.
Và yêu cầu bà chuyển 220 triệu đồng vào tài khoản do đối tượng cung cấp để giải quyết.
Lo lắng chưa biết chuyện gì xảy ra, sợ ảnh hưởng đến người thân, bà Nụ chạy đôn chạy đáo, xoay sở đủ số tiền theo yêu cầu.
Nhưng bà cũng nghi ngờ nên đã kịp thời báo công an. Cái ngày 26 Tết tầm 3 giờ 15 thì là chú gọi điện cho tôi thì là mạo danh là công an có Trần Văn.
Ở Phủ Lý. Thế bây giờ là ở cũng vừa vừa cái chứng minh thư này là lấy ngày tháng năm sinh của tôi. Thế mạo danh cho tôi là tôi bị tội phạm, bởi tôi không giao dịch cho mấy chú này, là không thông tin mấy chú là chú ấy bắt tôi.
Tiền của tôi là kho cho vào ngân bạc nhà nước nên tôi là cũng sợ.
Mà cái số tôi là may là cũng không mất tiền thì là không giao dịch được.
Tôi cũng cảm ơn tất cả là các đồng chí công an không ngại khó khăn những ngày Tết.
Tôi cũng không mất cái số tiền 220 triệu đồng nữa.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, xác định đây là vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài.
công an huyện bình lục
Công an huyện Bình Lục đã phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Nhanh chóng phong tỏa tài khoản, ngăn chặn kịp thời hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng.
Đồng thời tập trung điều tra xác minh để làm rõ.
Qua những vụ việc như trên, chúng tôi khuyến cáo người dân khi mà nhận được các cái cuộc điện thoại.
Xưng là công an hoặc là cơ quan chức năng có nghi ngờ, có dấu hiệu của cái việc giả mạo.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì cần phải báo ngay cho cơ quan công an địa phương nơi gần nhất.
Để chúng tôi kịp thời phối hợp truy vết, xác định, điều tra và tránh để bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chủ động phòng ngừa đấu tranh với tội phạm mạo danh cán bộ công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an các huyện, thị xã, thành phố đẩy mạnh tuyên truyền về phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của loại tội phạm này trên các phương tiện thông tin đại chúng để nhân dân nắm và phòng ngừa.
Đồng thời, cơ quan công an khuyến cáo người dân, cơ sở, doanh nghiệp, cơ quan tổ chức.
Khi nhận được cuộc điện thoại yêu cầu chuyển tiền không rõ ràng hoặc nghi ngờ bị lừa đảo.
Cần thông báo cung cấp thông tin cho lực lượng công an để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Trần Anh Tuấn sinh năm 1982, giám đốc công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát.
Quận 1 tp hcm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra vào ngày 27 tháng 9 năm 2018, Ban Quản lý Dự án Lưới điện miền Nam.
Ký hợp đồng tư vấn giám sát thi công xây dựng phần móng thuộc công trình phân pha dây dẫn.
Với công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát do Trần Anh Tuấn làm giám đốc.
Trần Anh Tuấn đã dùng thủ đoạn gian dối sử dụng chứng chỉ.
Hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc, làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát xây dựng.
Để đủ điều kiện tham gia dự thầu và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát, Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình.
Theo quy định mà chỉ căn cứ vào số liệu hình ảnh của các đơn vị thi công cung cấp.
Để hợp thức hóa việc giám sát và nghiệm thu công trình.
Trần Anh Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng trên 167 triệu đồng.
Số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan điều tra phát hiện.
Do công trình không được giám sát nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của công trình.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn, trung bình mỗi tháng giao dịch trên 4 tỷ đồng.
Sau đây sẽ là ghi nhanh của phóng viên antv.
Cầm đầu đường dây này là Võ Thị Bích Phương, trú tại phường Ea Tam, thành.

Đường dây ghi số đề đã hoạt động từ nhiều tháng nay và đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo dõi trong một thời gian dài.
Bước đầu lực lượng công an đã làm rõ.
Hàng ngày, các đối tượng trong đường dây dùng điện thoại di động và mạng xã hội.
Để nhắn tin ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột rồi chuyển về cho Phương.
Sau đó Phương giữ lại một phần phơi đề để thắng thua với các con bạc.
Phần còn lại, Phương dùng điện thoại chuyển cho một số đối tượng khác ở tỉnh ngoài.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc.
Các đối tượng sẽ tính toán thắng thua với các con bạc.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng không gặp trực tiếp để ghi đề.
Mà đều gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc qua các mạng xã hội như Zalo, Facebook, Viber.
Sau đó thắng thua, các đối tượng cũng không đưa tiền trực tiếp cho các con bạc mà giao dịch qua chuyển khoản.
Tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an. Đặc biệt thì các đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ, làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó cho cái việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các cái tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận, chuyển giao các cái số đề để đánh bạc, thắng thua bằng tiền.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Trung bình mỗi tháng đường dây số đề này giao dịch với tổng số tiền lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ được 15 đầu dưới chuyên chuyển phơi đề cho Phương.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Còn tại Đồng Nai, Công an huyện Nhân Trạch tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc.
Tại xã Phú Hội với nhiều đối tượng tham gia, thu giữ hàng chục triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác.
Qua các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an bất ngờ đột kích vào căn nhà của Nguyễn Văn Dũng ở ấp Phú Mỹ 1, xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch.
Thì phát hiện một tụ điểm đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc bầu cua.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy nhưng đã kịp thời khống chế được 13 đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ một bộ lắc bầu cua, 5 xe máy và gần 47 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Hữu Mỹ và Nguyễn Quốc Huy cùng trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 2, một số người đến một nhà thờ tộc trên đường Hoàng Thị Loan, phường Hòa Minh, liên hoan gặp mặt đầu năm.
Trong lúc uống rượu, Nguyễn Hữu Mỹ nhớ lại chuyện tranh chấp đất đai trước đây.
Với một gia đình ở cạnh nhà thờ tộc nên về nhà lấy dao đến chặt phá cây cối và đòi đánh người này gây mất an ninh trật tự.
Sự việc được người dân báo cho chính quyền địa phương.
Công an phường Hòa Minh lập tức phân công hai cán bộ đến giải quyết vụ việc.
Khi hai cán bộ công an có mặt thì bị Mỹ chửi bới với lời lẽ xúc phạm.
Sau đó Mỹ và Huy đã cùng nhau lao vào đấm đá hai cán bộ công an.
Trước sự manh động của các đối tượng, công an phường Hòa Minh đã tăng cường lực lượng xuống khống chế Mỹ và Huy đưa về trụ sở làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với các bị can về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà và Xây dựng Tây Hồ.
Địa chỉ tại số 2 ngõ 9 phố Đặng Thái Mai, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Tất cả các quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh phê duyệt.
Ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở.
Chỗ làm việc đối với Tân Tú Hải, 61 tuổi, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, là thành viên hội đồng quản trị, nguyên tổng giám đốc công ty Tây Hồ.
Đặng Quang Tuấn, 51 tuổi, ở quận Cầu Giấy, Hà Nội, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tây Hồ; Phạm Việt Anh, 46 tuổi.
Ở quận Ba Đình, Hà Nội, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ và Chu Thị Ngọc Nga, 60 tuổi, ở quận Tây Hồ, Hà Nội, trưởng ban kiểm soát Công ty Tây Hồ.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ các hành vi vi phạm liên quan đến vụ án.
10 cán bộ của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai và chi cục thuế Phan Thiết đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đưa ra xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng vào sáng ngày hôm nay.
Trong 10 bị can trên có 6 bị can thuộc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai Phan Thiết gồm Giám đốc Nguyễn Ngọc Hải, Phó Giám đốc Nguyễn Hữu Hoành cùng các nhân viên Nguyễn Thị Hoàng Oanh, Lê Thị Thanh Hạnh, Tạ Thị Thanh Huyền, Nguyễn Hồ Luân.
Bốn bị can thuộc Chi cục Thuế Phan Thiết gồm Phó Chi cục trưởng Bạch Dân Vinh, đội trưởng đội trước bạ Thu Trần Văn Đông và đội phó Nguyễn Ngọc Quang, nhân viên trước bạ Đỗ Lễ.
Theo cáo trạng.
Trong quá trình thực hiện quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết cho phép chuyển đổi đất nông nghiệp sang đất ở nông thôn đối với 166 thửa đất tại 3 xã thuộc địa bàn thành phố Phan Thiết từ tháng 3 năm 2016 đến tháng 12 năm 2018.
Các bị cáo đã thiếu trách nhiệm, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với tổng số tiền hơn 9,6 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 5 ngày.
Công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã triển khai đồng bộ.
Quyết liệt nhiều giải pháp, nhờ đó qua 2 tháng thực hiện cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm đã đạt nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Trong đợt cao điểm này, công tác tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự, an toàn giao thông được tăng cường, công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm trên các lĩnh vực được triển khai thực hiện quyết liệt hiệu quả.
Nhiều tụ điểm tệ nạn xã hội được phát hiện, triệt xóa kịp thời.
Từ cái ngày ra quân cao điểm tới giờ thì anh em đã thể hiện tinh thần trách nhiệm tham mưu cho.
Huyện ủy, ủy ban rất là tốt, đặc biệt là các đồng chí trong ban chỉ huy đã thể hiện là đầu tàu gương mẫu trong cái việc quán triệt cái sự chỉ đạo của cấp trên.
Cụ thể là các cái đội, các cái tổ và đặc biệt là các xã thị trấn tổ chức các cái lực lượng ra quân có hiệu quả, bám chặt địa bàn.
Từ ngày cao điểm tới giờ thì trên địa bàn Thới Bình cũng không có xảy ra những cái vụ án, những cái trường hợp gì mà vi phạm pháp luật mang tính chất điển hình.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 11 tháng 2 năm 2022, lực lượng công an trong tỉnh đã phát hiện, khởi tố 41 vụ, 61 bị can liên quan đến tội phạm về trật tự xã hội.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 100%.
Hơn 300 vụ việc có liên quan đến tệ nạn xã hội bị các lực lượng công an trong tỉnh phát hiện, xử lý hơn 1.800 đối tượng, trong đó chủ yếu là tệ nạn cờ bạc.
Khi thực hiện cao điểm thì chúng tôi đã bố trí lực lượng phương tiện.
Điều tra cơ bản các điểm tệ nạn xã hội lên danh sách để triệt xóa.
Trong cao điểm thì chúng tôi đã triệt xóa hơn 80 vụ tệ nạn xã hội và gần 500 đối tượng.
Mặc dù các cái tụ điểm thì nó cảnh giới rất là cẩn mật.
Bằng quyết tâm của cán bộ chiến sĩ và bằng biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã triệt xóa, làm dừng, làm giảm tội phạm trên địa bàn huyện.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phòng chống tội phạm ma túy công an trong tỉnh đã khởi tố 23 vụ.
Bị can về tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, phát hiện 61 vụ liên quan 137 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó xử lý nhiều thanh thiếu niên tụ tập sử dụng ma túy trong các cơ sở kinh doanh karaoke, nhà nghỉ, thu giữ nhiều tang vật có liên quan, chủ yếu là ma túy tổng hợp.
Song song đó, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong đợt cao điểm luôn được quan tâm chú trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông trong tỉnh chủ động nắm chặt tình hình, xác định tuyến, địa bàn phức tạp về trật tự an toàn giao thông, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phòng chống đối tượng tụ tập đua xe trái phép, kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn và sử dụng ma túy khi tham gia giao thông.
Cái cao điểm bảo vệ trước, trong và sau Tết Nguyên Đán để cho nhân dân vui xuân đón Tết thì tình hình an ninh trật tự nó là ổn định.
Nhân dân rất là yên tâm vui xuân đón Tết.
Người dân, người tham gia giao thông thì có cái ý thức chấp hành nó có phần tốt hơn.
Đặc biệt về vấn đề cái tai nạn giao thông và tai nạn cháy nổ thì không xảy ra.
Những kết quả thành tích mà lực lượng công an tỉnh Cà Mau đạt được sau 2 tháng ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đã góp phần quan trọng trong việc giữ gìn ổn định tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh, từ đó tạo thế chủ động trong việc thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Để nhân dân đón một mùa xuân mới trong yên bình và hạnh phúc.
Từ ngày 1 tháng 3, Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông khi kiểm soát xử lý vi phạm nồng độ cồn trong hơi thở.
Phải thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của bộ, khuyến cáo của ngành y tế về.
Chống dịch bệnh covid mười chín, tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng ngừa, quy trình thao tác sử dụng thiết bị.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi vi phạm của người điều khiển xe.
Mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đánh giá đúng thực trạng người điều khiển xe sử dụng chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và chất kích thích khác.
Nhằm đưa ra biện pháp quản lý, góp phần kiềm chế giảm tai nạn giao thông.
Nhất là các vụ tai nạn có nguyên nhân trực tiếp từ vi phạm nồng độ cồn ma túy.
Kế hoạch này thực hiện từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Chuyển sang một thông tin từ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự đối tượng Võ Thanh Kỳ, trú tại thị xã Trảng Bàng về hành vi giết người.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Châu, 53 tuổi, trú cùng địa phương.
Và chiều qua, ông Châu tổ chức uống rượu với ba người bạn, trong đó có Kỳ.
Lấy dép đánh vào người Kỳ. Để trả thù, Kỳ đã lấy kéo đâm vào ngực nạn nhân gây tử vong.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an thị xã Trảng Bàng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đến ngay hiện trường.
Tiến hành điều tra, bắt giữ đối tượng. Kỳ từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa tạm giữ hình sự.
Và ra lệnh giữ người đối với 11 đối tượng về hành vi cướp tài sản và không tố giác tội phạm.
Hầu hết những đối tượng này đều đang trong độ tuổi từ 17 đến 21.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Đối tượng Tiến rủ cả nhóm hẹn gặp đánh nhau với một nam thanh niên có nickname Facebook Nhất Sinh.
Nhóm thanh niên này đã tập trung tại khu vực ngã năm thị trấn Văn Giang, Hưng Yên.
Cùng rất nhiều hung khí để thực hiện hành vi vi phạm của mình. Lúc chuẩn bị nhau thì bọn em.
Kiếm nhật, một bình xịt cay với cả ba ton gậy ba khúc với một típ sắt này hết. Em dùng típ sắt vụt vào đầu xe ạ. Lúc đấy em hành động theo bản năng thôi và em chưa nghĩ được. Còn bây giờ thì em biết là mình sai. Khi đến địa điểm hẹn gặp nhưng không thấy nhóm thanh niên có nick Facebook Nhất Sinh.
Nhóm của Tiến đã tiếp tục di chuyển đến đoạn đường Nguyễn Văn Cử, Long Biên.
Tại đây, nhóm thanh niên đã có hành vi cướp xe máy và dùng tuyếp sắt, kiếm, mũ bảo hiểm.
Để đuổi đánh nhóm nạn nhân đang đỗ xe bên lề đường.
Vì hiểu lầm đây là nhóm thanh niên mình hẹn gặp. Em đánh nhau xong thì em có đuổi theo một em đèo một bạn với cả thêm một xe nữa ba thì sau đuổi theo lên qua đoạn cầu Đông Trù. Đối tượng đấy quay đầu bỏ chạy thì gặp ba xe xe ba sau thì bị xe ba sau cầm gậy tiếp sắt vụt và ngã lọng trọng ra và.
đây là nhóm thanh niên mình hẹn gặp
Hiện nay, việc xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội và có hành vi hẹn gặp để giải quyết bằng bạo lực xảy ra rất nhiều.
Đặc biệt là với những đối tượng còn đang là thanh thiếu niên.
Điều này đặt ra vấn đề cấp thiết trong việc quản lý con em của mỗi gia đình.
Qua sự việc này thì cũng cảnh báo đến đối với các bậc phụ huynh.
Lứa tuổi mà của các cháu vi phạm đều là 20 hoặc là dưới, chưa đủ tuổi thành niên.
Cái việc đấy thì là các.
Gia đình phải có sự quản lý giáo dục trong cái dịp Tết.
Cũng như là cái giao xe cho các cháu khi ra ngoài đường.
Ngoài ra thì cái mối quan hệ của các cháu thì cũng cần có sự là kiểm soát.
Ngoài cái hậu quả về cái việc là cướp tài sản thì cũng là có hai người bị hại cũng bị chém.
Công an huyện Đông Anh cũng phối hợp với phòng PC 02 đã tổ chức truy xét và làm rõ.
Và bắt giữ đối với các đối tượng trên.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ và mở rộng điều tra.
Làm rõ từng hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.